Trong đợt này, tỉnh Quảng Trị đã cấp hơn 202 tỷ đồng từ nguồn kinh phí trung ương hỗ trợ có mục đích để 4 huyện Vĩnh Linh, Gio Linh, Triệu Phong và Hải Lăng.
Chi trả tiền bồi thường thiệt hại sau sự cố ô nhiễm môi trường biển cho hai đối tượng thiệt hại trực tiếp là chủ tàu thuyền và lao động trên biển.
Toàn bộ số tiền trên được chi trả cho 1.979 chủ tàu thuyền và 1.579 thuyền viên của 14 xã thị trấn ven biển.
Gồm các xã Vĩnh Thái, Vĩnh Thạch, Vĩnh Giang của huyện Vĩnh Linh, Do Hải, Trung Giang, Do Mai, Do Việt và thị trấn Cửa Việt của huyện Gio Linh.
Triệu An, Triệu Vân, Triệu Lăng, Triệu Đô thuộc huyện Triệu Phong và Hải An, Hải Khê của huyện Hải Lăng.
Kết thúc đợt một, việc chi trả bồi thường thiệt hại tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị được đánh giá đã làm đúng quy trình, công bằng, minh bạch và bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các điểm chi trả, người dân sau khi nhận tiền đền bù đều cho biết sẽ mua sắm ngư cụ, cải hoán tàu thuyền và đầu tư các mô hình trồng trọt chăn nuôi nhằm vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Năm nay do diễn biến thời tiết bất thường khiến giá trị thu hoạch vụ đông mang lại thấp, nên các địa phương tại Nghệ An đang tập trung mọi nguồn lực.
Cho sản xuất vụ xuân, góp phần bù lại những thất thoát của vụ đông.
Theo nông lịch, còn 2 tháng nữa nông dân mới xuống đồng cấy vụ xuân 2017. Tuy nhiên, để thu được một vụ xuân thắng lợi thì ngay từ bây giờ bà con nông dân đã tập trung cày, đổ ải ruộng.
Cùng với sự tích cực của nông dân.
Hiện các đơn vị cung ứng vật tư nông nghiệp cũng đang tập trung chuẩn bị đủ nguồn hàng để phục vụ sản xuất vụ xuân hai nghìn.
Để hỗ trợ nông dân, năm nay công ty cũng có nhiều chính sách cho vay trả chậm một số vật tư. Năm nay thì tổng ty là mua cổ phần của công ty giống, và hiện nay công ty giống về hoạt động dưới sự điều hành quản lý của tổng ty, và tổng ty là chỉ đạo rất nhiều loại giống. Hiện nay ví dụ lúa lai là tổng ty đã có đầy đủ. Cái thứ hai là.
Theo đề án sản xuất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ xuân 2017, toàn tỉnh gieo trồng 89.000 ha lúa, 108.000 ha ngô, 14.000 ha lạc và hàng chục nghìn hecta các loại cây trồng khác.
Vụ xuân 2017, ngành nông nghiệp chỉ đạo các địa phương tăng diện tích lúa chất lượng, tập trung đầu tư thâm canh, sản xuất theo hướng hàng hóa.
Liên kết với doanh nghiệp để tìm đầu ra ổn định cho nông sản.
Thứ nhất là phải chú ý đến cái thời tiết để ra các cái trà mạ cho hợp lý và tránh khi ra mạ thì phải như vậy bao phủ ni lông.
Chứ không được là để mà như vậy không có che phủ ni lông thì sẽ chết rét.
Và vấn đề thứ hai là hiện nay là phải đổ ải để làm cho đất nhuyễn, rồi là bón vôi đầu vụ để là cải tạo đất cũng như là làm giảm cái áp lực sâu bệnh.
Một vấn đề nữa là như vậy là phải giữ nước để đảm bảo như vậy là trong quá trình gieo cấy cũng như là tích nước để là tưới cho đủ cả vụ.
Và một vấn đề nữa là phòng trừ cái chuột đầu vụ.
Năm 2017, tỉnh Nghệ An phấn đấu đạt trên 1 triệu tấn lương thực, trong đó vụ xuân phải đạt gần 6.670.000 tấn. Để đạt được kết quả đề ra, ngoài nỗ lực của ngành nông nghiệp.
Nông dân cần tuân thủ đúng quy trình kỹ thuật, nông lịch.
Đây là yếu tố quan trọng nhằm né tránh sự biến đổi bất thường.
Của khí hậu hiện nay để giành một vụ xuân thắng lợi.
Tiếp tục là thông tin về vụ ngộ độc thực phẩm tại Bình Phước.
Tối qua ngày 1 tháng 12, một vụ ngộ độc nghiêm trọng đã xảy ra tại nhà ăn của công ty trách nhiệm hữu hạn Jakin Sài Gòn.
Tại khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khiến hơn 120 công nhân phải nhập viện trong tình trạng nôn ói ngất xỉu.
Theo một số công nhân đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thánh Tâm.
Sau bữa ăn tăng ca ngày 1 tháng 12, đến khoảng 19 giờ cùng ngày.
Các công nhân làm ca đêm của công ty bắt đầu cảm thấy có biểu hiện của ngộ độc thức ăn.
Hàng loạt công nhân buồn nôn, chóng mặt, thậm chí ngất xỉu.
Và đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thánh Tâm.
Và một số bệnh viện khác trên địa bàn thị xã Đồng Xoài.
Lúc ăn cơm K2 ạ. Là tại ăn cơm K2 là lúc.
Ăn cơm K1 là lúc 5 giờ 45 vô ăn cơm.
Không phải ăn cơm mà là ăn bún.
Ăn bún với thịt.
Nhưng mà ăn xong một hồi cái vô.
Tự dưng cái người run cái mắc ói.
Xong rồi tới giờ vô bệnh viện luôn.
Công nhân công ty Gia Kin cho biết.
Trong bữa ăn dặm ca tối ngày 1 tháng 12.
Gồm các món bún, thịt heo, mì tôm, trứng.
Trong đó, một số công nhân phát hiện món bún và nước lèo khá nguội.
Và rất có thể là nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc.
Ngày thường thường thì ăn cơm nhưng ngày này là không không.
Cho ăn bún tại thấy công ty ăn.
Nước cơm nước với chan bún.
40 công nhân.
Em thấy một hai người bị sau thấy.
Một tập đoàn nói chung là bị gần hết công ty là bị hết.
Tô đầu tiên thì bình thường.
Còn máy tô xô em qua cái khu khác của em.
Em gái mang thì thấy ha.
Đồ ăn hắn nguội, hắn còn.
Nói chung nước lèo hẳn nước nóng.

Số lượng công nhân bị ngộ độc lên tới hơn 120 người.
Trong đó có 63 trường hợp được cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thánh Tâm.
Số còn lại được chuyển tới nhiều bệnh viện.
Trên địa bàn thị xã Đồng Xoài.
Các công nhân nhập viện trong tình trạng mệt mỏi.
Nằm ly bì.
Hiện đã có một số trường hợp nhẹ đã được xuất viện.
Số trường hợp nặng vẫn tiếp tục được bệnh viện theo dõi và điều trị.
Đa phần thì bệnh nhân vào có cảm giác buồn nôn.
Chóng mặt, buồn nôn, hơi choáng.
Một số ít thì có hơi đau bụng.
Khoảng 8 đến 90% thì hiện tại thì bệnh nhân.
Tất cả những triệu chứng ban đầu gần như là tạm ổn.
Còn một số ca còn lại người ta mệt.
Sau khi xảy ra vụ ngộ độc nói trên.
Đoàn kiểm tra Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Bình Phước.
Đã nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Bình Phước.
Và các cơ quan chức năng có liên quan.
Làm việc với đại diện công ty Gia Kin Sài Gòn để điều.

Hải quân nhận được thông tin tàu cá Bình Định.
mang số hiệu chín mươi sáu nghìn ba trăm bốn mươi bốn
Do thuyền trưởng Đinh Công Quang.
Và 7 thuyền viên đang đánh bắt trên biển.
Cách đảo Cồn Cỏ khoảng 70 hải lý.
Bị chết máy nhưng không khắc phục được.
Phải thả trôi trên biển nhiều giờ trước đó.
Trong điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Sóng to, các thuyền viên trên tàu rất hoang mang.
Khi thả trôi tàu suốt 2 ngày một đêm.
Nói chung là mé lớn mà nó chết rồi là.
Sợ là gió rồi tèo nó đi nữa.
Mình lý không được.
Có gì mình đi không được.
Lứ nó tới rồi lỡ.
Nó cản dù mình cũng đâu có sửa được.
Thành không biết ngõ là chị.
Bây giờ cũng liều mạng thả.
Giờ mé cháy rồi.
Tâm lý là nói chung là mấy cháy rồi.
Anh em là có sự bắt rất lo lắng hết.
Với tinh thần cơ động nhanh.
Sở Chỉ huy vùng 3 đã điều tàu.
HQ 628 vượt sóng to gió lớn.
Tìm kiếm và tiếp cận được tàu cá gặp nạn.
Lúc 8 giờ ngày 1 tháng 12.
Và tiến hành lai dắt về cảng vùng ba.
Lúc 7 giờ sáng ngày hai tháng 12.
Với cái điều kiện là cái thời tiết sóng to gió lớn rất phức tạp.
Thì tàu cán bộ chiến sĩ đã khắc phục khó khăn.
Đoàn kết và đã vượt qua sóng gió.
Và đến 8 giờ 20 phút.
Ngày 1 tháng 12.
Tàu đã tiếp cận được cái tàu của ngư dân.
Và đến 8 giờ 50 phút.
Tàu đã làm xong dây.
Và lai dắt tàu cá về Đà Nẵng.
Tại cảng tàu cá gặp nạn.
Đã được sửa chữa lại máy móc.
Các thuyền viên được khám.
Sức khỏe và hỗ trợ lương thực.
Tinh thần của các thuyền viên trên tàu.
Đã ổn định trở lại.
Và có thể tiếp tục ra khơi đánh bắt.
Được biết từ đầu năm đến nay.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Đã tìm kiếm cứu nạn và lai dắt thành công.
Tàu cá gặp nạn trên biển.
Vào lúc 13 h ngày 1 tháng 12.
Vùng Cảnh sát biển 4 nhận được thông tin.
Về việc tàu cá Huy Phúc.
Mang số hiệu KG 90302 TS.
Gặp nạn tại khu vực biển Phú Quốc.
Tỉnh Kiên Giang.
Vùng Cảnh sát biển 4 đã điều động kịp thời.
Cảnh sát biển 2002 thuộc hải đội 401.
Cơ động ra thực hiện nhiệm vụ.
Tìm kiếm cứu nạn.
Đến 14 giờ 30 phút, tàu cảnh sát biển 2002.
Đã ra đến hiện trường.
Và nhanh chóng tiếp cận tàu cá Huy Phúc KG chín.
Qua nắm bắt tình hình được biết.
Tàu cá Huy Phúc KG 90302 TS.
Gồm 10 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Thanh Hùng.
sinh năm 1973, làm thuyền trưởng.
Thường trú tại thị trấn Kiên Lương.
Tỉnh Kiên Giang đang đánh bắt hải sản.
Tại khu vực biển Phú Quốc.
cách mũi Hà Tiên 20 hải lý.
thì tàu bị thủng mạn, nước tràn vào đầy khoang hầm.
Trong điều kiện sóng biển cấp 5, cấp 6.
Và có nguy cơ bị chìm.
Dễ ảnh hưởng đến tính mạng của các thuyền viên trên tàu.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2002.
Đã nhanh chóng tổ chức các biện pháp.
Chống chìm tại chỗ.
Và tiến hành lai kéo tàu bị nạn.
Về cảng vùng cảnh sát biển 4.
Vào lúc 16 h 15 phút cùng ngày.
Bảo đảm an toàn.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Khai mạc hội chợ đặc sản.
vùng miền việt nam hai nghìn mười sáu
Hưởng ứng tháng hành động quốc gia.
Phòng chống HIV/AIDS năm 2000.
Tối ngày 1 tháng 12.
Tại Hà Nội, Bộ Công Thương.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã khai mạc hội chợ đặc sản.
vùng miền việt nam hai nghìn mười sáu
Hội chợ đặc sản vùng miền Việt Nam.
Là sự kiện được tổ chức thường niên.
từ năm hai nghìn mười bốn
Đến nay, hội chợ đã dần được nâng lên.
Về chất lượng và quy mô.
Trở thành sự kiện xúc tiến thương mại có uy tín.
Thu hút sự hưởng ứng và tham gia.
Của đông đảo các tỉnh, thành phố.
Năm nay đã có 250 gian hàng.
Của gần 200 đơn vị doanh nghiệp.
Đến từ hơn 50 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đến tham gia hội chợ.
Kỳ vọng của doanh nghiệp chúng tôi.
Là muốn đến đây.
Để đưa cái sản phẩm địa phương.
Đến người dân thủ đô.
Để biết là.
Ninh Thuận là có như là nho, táo, hành, tỏi.
Và cái sản phẩm chủ lực của tôi.
Là nho khô.
Đây là sản phẩm đặc thù của địa phương.
Cái mong muốn là cái kết nối.
Tất cả các doanh nghiệp.
Của thành phố Hà Nội.
Để sản phẩm địa phương.
Đến người dân thủ đô.
Nhanh nhất và gần nhất.
Thông qua là kỹ thuật.
Là từ chuyên gia Hàn Quốc.
Sang tập huấn.
Cho cán bộ kỹ thuật huyện, tỉnh.
Và sau đó là hỗ trợ lại.
Cho bà con về mặt kỹ thuật.
Và mở rộng sản xuất.
Theo cái hướng là nông sản sạch.
Trước tiên là gạo, rau màu.
Và các cái sản phẩm vật nuôi khác.
Như là gà, lợn.
Và để là cung cấp cho người tiêu dùng.
Mục đích cuối cùng là tăng thu nhập.
Cho các hộ nông dân sản xuất.
Đồng thời là có cái sản phẩm.
Sạch cho người tiêu dùng.
Và góp phần là bảo vệ môi trường.
Thông qua sản xuất.
Chương trình là cơ hội.
Cho doanh nghiệp quảng bá thương hiệu.
Qua đó bảo tồn và phát triển.
Được nét văn hóa truyền thống.
đặc trưng của các quốc gia
Vùng miền.
Đồng thời các nhà sản xuất.
Cũng tiếp cận được với các hệ thống phân phối.
Với người tiêu dùng thủ đô và quốc tế. Nhà gần đây nên là hàng năm tôi vẫn tham gia cái hội chợ này và tôi thấy là rất nhiệt tình ủng hộ cái hội chợ này, vì là cái thực chất là cái hàng hóa ở quê bà con người ta đưa ra nó thật, hay là nhiều doanh nghiệp người ta muốn giới thiệu cái hàng thật, hàng sạch và hàng thật ở đây. Thì là chúng tôi không phải là người nội trợ nhưng mà tôi nhân tiện đi.
Các sản phẩm trưng bày.
Giới thiệu tại hội chợ khá phong phú.
Bao gồm thủy hải sản chế biến.
Bánh kẹo, chè, cà phê, đồ uống.
Thực phẩm chế biến, nông sản, thực phẩm tươi sống.
Một số sản phẩm đã được.
Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cấp giấy chứng nhận bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Xuất xứ hàng hóa.
hội trợ diễn ra từ ngày một đến ngày bốn tháng mười hai

Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ hội.
Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập.
Tại công viên 30 tháng 4.
Tham gia lễ hội lần này có đại diện.
Các lãnh sự quán các nước, tổ chức quốc tế.
Doanh nghiệp, du học sinh đang sinh sống.
Và học tập tại thành phố.
Đây là hoạt động nhằm giới thiệu.
Đến cộng đồng quốc tế những nét đặc trưng.
Văn hóa Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng, đồng thời tạo điều kiện.
Cho cộng đồng các nước giới thiệu và quảng bá.
Những nét đặc trưng về văn hóa dân tộc.
Đến nhân dân thành phố.
Lễ hội còn là sân chơi cho cộng đồng người nước ngoài.
Đang sinh sống, làm việc, học tập tại thành phố hội nhập.
Đời sống văn hóa thành phố.
Và người dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận.
Hiểu rõ hơn về nét đặc trưng văn hóa các nước trên thế giới.
Bên cạnh đó, lễ hội còn tổ chức triển lãm.
Các hình ảnh giới thiệu đất nước con người Việt Nam.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng như dấu ấn lịch sử.
Hoạt động liên doanh liên kết trong các lĩnh vực.
Kinh tế văn hóa xã hội của cộng đồng.
Người nước ngoài sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưng bày triển lãm hình ảnh sa bàn.
Ấn phẩm giới thiệu quy hoạch thành phố.
Các công trình mới.
Lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập.
Diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 12.
Hưởng ứng tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS.
Và Ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS.
Nhà hát kịch Việt Nam.
Phối hợp với chương trình cứu trợ khẩn cấp.
Của Tổng thống Hoa Kỳ.
Về phòng chống AIDS thuộc phái đoàn ngoại giao.
Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Ra mắt vở diễn 3 trong 1.
Với tên gọi Một Nhà.
Một nhà là câu chuyện.
Về ba nhóm người có nguy cơ lây nhiễm HIV cao.
Dễ bị tổn thương.
Bao gồm gái mại dâm, tiêm trích ma túy.
Và đồng tính nam.
Mỗi người có một hoàn cảnh riêng.
Nhưng cùng chung một số phận.
Số phận của những người nhiễm HIV.
Những người dễ bị cộng đồng xa lánh. Mình nghĩ là qua những cái vở kịch cái này thì người xem cũng sẽ thay đổi được cái định kiến của mình về những người nhiễm HIV/AIDS, không kỳ thị những người nhiễm HIV/AIDS, chỉ có cái tình yêu thương và sự giúp đỡ của cộng đồng, của mọi người.
Vươn lên được trong cuộc sống. Gửi đến mọi người một cái thông điệp rất đơn giản, đó là những căn bệnh đấy thì.
Chúng ta không nên kỳ thị và không nên xa lánh. Chúng ta luôn luôn phải mở đường, phải tạo cơ hội cho những con người mà con người.
Mà đã lầm lỡ.
Ví dụ như những người.
Nghiện ma túy.
Hoặc là những gái mại dâm.
Hoặc kể cả những người đồng tính nam.
Họ không cảm thấy là.
Họ không bị xa lánh.
Không bị tách khỏi xã hội.
Qua vở kịch, các nghệ sĩ muốn gửi tới người xem.
Thông điệp chỉ có sự yêu thương.
Lòng bao dung, sự chia sẻ.
Và không kỳ thị mới có thể giúp.
Những người nhiễm HIV có thêm nghị lực.
Vươn lên trong cuộc sống.
Không phải là dấu chấm hết của cuộc đời. Vở diễn này thì đã được lựa chọn để trình diễn trong cái tháng hành động quốc gia về HIV/AIDS tại Hà Tĩnh, Nghệ An và Đà Nẵng. Và ngày mai thì đoàn sẽ đi lưu diễn xuống Hải Phòng. Và tôi nghĩ rằng đây là một cách rất là hay bởi vì các bạn trẻ có thể nhìn thấy mình trong bóng dáng các nhân vật và mọi người.
Điều trị ARV đã được bảo hiểm y tế chi trả.
Như các dịch vụ khám chữa bệnh thông thường khác.
Người nhiễm HIV cần thiết phải tham gia.
Bảo hiểm y tế nếu muốn giảm gánh nặng.
Tài chính cho chăm sóc y tế.
Và hơn hết, sự sẻ chia, cảm thông.
Của cộng đồng sẽ giúp những người.
Nhiễm HIV thêm nghị lực để vươn lên.
Trong cuộc sống.
Sáng nay ngày 2 tháng 12.
Tại Hà Nội, Hội Ngoại khoa Việt Nam.
Và Hội Phẫu thuật Nội soi Nội soi Việt Nam.
Phối hợp với bệnh viện.
Hữu nghị Việt Đức tổ chức khai mạc.
Hội nghị y học từ xa châu Á lần thứ.
Hội nghị y học từ xa.
Là một trong những hội nghị khoa học uy tín nhất.
Của châu Á được tổ chức luân phiên.
Hàng năm tại một quốc gia trong khu vực.
Với các hoạt động chính bao gồm.
Giáo dục y tế từ xa, chăm sóc bệnh nhân từ xa.
Phát triển và ứng dụng công nghệ mới.
Trong lĩnh vực y học từ xa, diễn đàn quốc tế.
Đây là lần đầu tiên sự kiện khoa học.
Quan trọng này được tổ chức tại Việt Nam.
Với sự tham dự của các đại biểu.
Đến từ 22 quốc gia trên thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng.
Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến khẳng định.
Đối với Việt Nam, y học từ xa.
Đã và đang góp phần quan trọng.
Trong việc nâng cao chất lượng chăm sóc.
Sức khỏe nhân dân từ trung ương đến địa phương.
Nhất là các khu vực vùng sâu vùng xa.
Cũng trong sáng nay.
Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức.
Hội nghị thiết lập lại chương trình.
Phòng chống các rối loạn do thiếu.
Iốt và bảo đảm thực thi nghị định.
Về bổ sung vi chất dinh dưỡng.
Vào thực phẩm.
Iốt là một vi chất dinh dưỡng.
Thiết yếu cho sự tăng trưởng và sự phát triển.
Của con người. Điều này cũng đồng nghĩa với việc.
Thiếu iốt sẽ gây ra những ảnh hưởng tiêu cực.
Tới sức khỏe, nhất là sức khỏe của phụ nữ.
Mang thai và trẻ nhỏ. Với mục đích.
Chăm sóc sức khỏe toàn dân và nâng cao.
Chất lượng dân số, Bộ Y tế tăng cường công tác.
Điều phối, phối hợp liên ngành với Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn triển khai chương trình.
Phòng chống các rối loạn do thiếu iốt.
Bổ sung vi chất dinh dưỡng vào thực phẩm.
Bên cạnh đó, các cơ quan truyền thông.
Cần tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân.
Về tầm quan trọng của việc bổ sung iốt.
Và bảo đảm chất dinh dưỡng qua những bữa ăn hàng ngày.
Nhân ngày Quốc tế người khuyết tật.
Mùng 3 tháng 12 vừa qua.
Tại xã Thanh Hồng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Hội Bảo trợ người tàn tật và.
Trẻ em mồ côi tỉnh Hải Dương đã.
Tặng quà cho người khuyết tật có hoàn cảnh.
Nhân dịp này, Hội Bảo trợ.
Người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương.
Đã trao tặng 40 suất quà.
Mỗi suất trị giá 400.000 đồng cho.
Đối tượng là người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là món quà ý nghĩa nhân đạo.
Thể hiện sự quan tâm, chung tay giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các tổ chức cá nhân.
Dành tặng người khuyết tật nhằm giúp.
Người khuyết tật vơi đi phần nào khó khăn.
Trong cuộc sống, đồng thời khích lệ động viên.
Tạo động lực để họ vơi đi mặc cảm.
Vượt qua những khó khăn vươn lên.
Trong cuộc sống.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Thái Lan chính thức có quốc vương mới.
Hàn Quốc công bố biện pháp trừng phạt.
Đơn phương chống Triều Tiên.
Thái tử Maha Vajiralongkorn.
Vừa chính thức chấp thuận lời mời của Quốc hội.
Và trở thành quốc vương Rama X.
Của vương triều Chakri.
Đã có lịch sử 234 năm.
Đồng thời ông sẽ trở thành nguyên thủ.
Của Vương quốc Thái Lan.
Dưới thể chế quân chủ lập hiến.
Quốc hội Thái Lan.
Đã có một thông cáo cho toàn thể quốc dân.
Về việc lên ngôi của nhà vua Rama X.
Cùng thời gian, các chùa tại thủ đô Bangkok.
Đã đánh chuông gõ khánh.
Để chúc mừng vị quốc vương mới của đất nước.
Trước đó 2 ngày, Quốc hội đã chấp nhận.
Suy tôn thái tử Maha Vajiralongkorn.
Lên làm quốc vương mới của nước này.
Kế vị nhà vua Bhumibol Adulyadej.
Thái tử Maha Vajiralongkorn.
Là con trai duy nhất trong bốn người con.
Của quốc vương Bhumibol Adulyadej.
Quá cố và Hoàng hậu Sirikit.
Nhà vua Rama X sẽ có quyền lực của vị quân.
Để ký ban hành luật.
Chứng kiến các quan chức tuyên thệ nhậm chức.
Và giữ vai trò nguyên thủ quốc gia của Thái Lan.
Ông cũng là người đứng đầu trên danh nghĩa.
Của quân đội, tòa án và chính phủ.
Lễ đăng cơ của nhà vua Rama X.
Sẽ diễn ra sau lễ hỏa táng nhà vua quá cố.
vào cuối năm hai nghìn mười bảy
Liên quan đến cuộc bầu cử.
tổng thống pháp hai nghìn mười sáu
Tổng thống nước này François Hollande.
Vừa tuyên bố.
Ông sẽ không ra ứng cử tổng thống.
Thêm một nhiệm kỳ nữa.
Mais le pouvoir, l'exercice du
Trong bài phát biểu khá bất ngờ.
Chỉ được thông báo một giờ trước khi diễn ra.
Tổng thống Pháp François Hollande cho biết.
Trong hơn 4 năm rưỡi qua.
Ông luôn được thôi thúc và hành động vì lợi ích của nước Pháp.
Tuy nhiên, ông nhận thức được rủi ro.
Nếu ra tranh cử thêm một nhiệm kỳ.
Do không nhận được sự ủng hộ rộng rãi.
Tổng thống François Hollande nhậm chức vào tháng 5 năm 2015.
tuy nhiên kể từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Ông đã được coi là.
Tổng thống đương nhiệm không được lòng dân nhất.
Của nền đệ ngũ Cộng hòa.
Thăm dò dư luận vào thời điểm đó cho biết.
Chỉ có 15% số người được hỏi ý kiến.
Tuyên bố hài lòng về kết quả đạt được.
Của Tổng thống Hollande.
Tỷ lệ này đã vượt qua kỷ lục được nắm giữ trước đó.
Với 22% ủng hộ.
tại cuộc tham dò được tiến hành vào tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Hàn Quốc vừa tuyên bố.
Sẽ theo đuổi các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Đối với Triều Tiên.
Sau vụ thử hạt nhân lần thứ năm.
Và lớn nhất của Bình Nhưỡng hồi tháng 9.
Tuyên bố đơn phương trừng phạt Triều Tiên.
Của Hàn Quốc được đưa ra sau khi.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 30 tháng 11.
Thông qua một nghị quyết áp đặt.
Các biện pháp trừng phạt mới đối với Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết.
Hàn Quốc sẽ gia tăng sức ép ngoại giao.
Và các biện pháp trừng phạt Triều Tiên.
Theo mọi hướng cũng như nhanh chóng triển khai.
Các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Cùng với Mỹ, Nhật Bản, Liên minh châu Âu.
Và các nước bạn khác.
Trong khi đó, hãng thông tấn Yonhap đưa tin.
Phái bộ của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc.
Đã lên tiếng bác bỏ nghị quyết mới nhất.
Của Hội đồng Bảo an về việc trừng phạt Bình Nhưỡng.
Gọi đây là một văn bản mang tính phân biệt.
Và không công bằng, đồng thời nhắc lại.
Tuyên bố rằng chương trình hạt nhân của họ.
Là để tự vệ.
Cơ quan thống kê quốc gia Anh vừa cho biết.
Gần 300.000 công dân.
Các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Xin định cư tại Anh trong 6 tháng đầu năm 2015.

Khi diễn ra cuộc trưng cầu ý dân.
Tại Anh về việc rời Liên minh châu EU.
Hay còn gọi là Brexit.
Theo số liệu chính thức.
Của cơ quan thống kê quốc gia Anh.
Đã có 284.000 công dân EU.
Xin định cư tại Anh. Đây là mức cao kỷ lục.
Từ trước tới nay, số đơn xin.
Cấp quốc tịch Anh của người di cư thuộc các nước khác.
Trong EU cũng tăng mạnh kể từ sau.
Sự kiện Brexit, chính phủ Ireland cho biết.
Số người Anh gốc Ireland xin được cấp.
Hộ chiếu Anh cũng tăng đáng kể.
Trong khi đó, tờ Guardian đưa tin.
Số đơn chưa giải quyết của công dân EU.
Xin định cư tại Anh cũng tăng tới gần 100.000.
Tại thời điểm đầu tháng 7 năm 2015.

Năm 2015, tổng số người di cư.
Tới Anh đã gần chạm mức kỷ lục.

So với mức mục tiêu 100.000 người.
Mà chính phủ nước này cam kết tiếp nhận.
Bộ Năng lượng Nga vừa thông báo.
Nước này có kế hoạch cắt giảm.
Sản lượng dầu mỏ so với các mức.
Của tháng 11 và 12. Đây là.
Một phần trong thỏa thuận của Nga.
Với tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Nhằm bình ổn thị trường dầu mỏ thế giới.
Bộ Năng lượng Nga cho biết.
Oman và Bahrain cũng như.
Các nước xuất khẩu dầu mỏ không thuộc OPEC.
Có thể tham gia thỏa thuận giữa Nga và tổ chức này.
Trước đó một ngày, Bộ Năng lượng Nga.
Cho biết nước này sẵn sàng cắt giảm.
Sản lượng dầu mỏ tới 300.000 thùng.
Một ngày trong nửa đầu năm 2000.
Như một phần của thỏa thuận với OPEC.
Sản lượng dầu của Nga đạt mức kỷ lục.
Mới thời hậu Xô Viết vào tháng 10.
Năm 2016, tăng 0,1.
So với tháng 9 lên mức
1,2 triệu thùng một ngày. Tại cuộc họp.
Chính thức ngày 30 tháng 11 ở Viên Áo.
OPEC đã đạt được sự đồng thuận trong việc.
Cắt giảm sản lượng lần đầu tiên kể từ.
Năm 2008, OPEC cũng lần đầu tiên.
Trong 15 năm phối hợp hành động với.
Quốc gia nằm ngoài tổ chức này là Nga.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa.
Hội kiến với Thủ tướng Lào Thongloun.
Sisoulith tại Bắc Kinh, đồng thời.
Tuyên bố sẽ cùng Lào nỗ lực.
Để xây dựng mối quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện bền chặt hơn.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đánh giá cao tiến triển của mối quan hệ.
Trung Lào kể từ khi hai nước thiết lập.
Quan hệ ngoại giao cách đây 55 năm.
Chủ tịch Trung Quốc cũng khẳng định Bắc Kinh.
Sẵn sàng tăng cường trao đổi và hợp tác với Lào.
Trong nhiều vấn đề, cam kết tăng cường.
Phối hợp với Lào trong các khuôn khổ đa phương.
Như hợp tác Trung Quốc ASEAN, cơ chế.
Hợp tác Lan Thương Mekong và Liên Hợp Quốc.
Về phần mình, Thủ tướng Lào Thonglun.
Đánh giá Trung Quốc đóng vai trò.
Quan trọng trong việc duy trì hòa bình và trật tự.
Của khu vực, đồng thời cho biết Lào.
Cam kết xây dựng mối quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Hơn giữa hai đảng và hai nhà nước.
Lào hy vọng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Trung Quốc.
Trong các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Cũng như thúc đẩy mối quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.